Vừa qua, Bộ Thương mại Mỹ đã thông báo kết quả chính thức của đợt rà soát thuế.
Chống bán phá giá lần thứ 15 cho giai đoạn từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Đến ngày 31 tháng 7 năm 2018 đối với sản phẩm cá tra, cá ba sa của Việt Nam xuất khẩu sang Mỹ.
Mức thuế cuối cùng áp dụng cho một số doanh nghiệp đã tham gia trả lời bản câu hỏi.
Và hợp tác với DOC giảm từ 1,37 đô la Mỹ một kg xuống còn 0,15 đô la Mỹ một kg.
Tương ứng khoảng 3,8% giá xuất khẩu.
Ngoài ra, hầu hết doanh nghiệp xuất khẩu cá tra lớn của Việt Nam vẫn tiếp tục được hưởng mức thuế 0%.
Đây là cơ hội rất tốt để sản phẩm cá tra của nước ta cạnh tranh xuất khẩu nhiều hơn vào thị trường Mỹ trong thời gian tới.